Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị cùng đến với những tin tức an ninh trật tự chúng tôi mới cập nhật.
Liên quan đến vụ dùng dao truy sát nhân viên bán hàng tại số 90 đường Ngô Quyền, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khiến nạn nhân bị trọng thương phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột cho biết đơn vị đang huy động lực lượng.
Truy bắt đôi nam nữ gây ra vụ việc trên.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ danh tính của hai đối tượng gồm Phạm Minh Kiên 17 tuổi.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc và Ngô Thị Huyền Phương, 22 tuổi, ở thành phố Hà Nội.
Hiện hai đối tượng này đã bỏ trốn và cơ quan điều tra đang triển khai lực lượng truy bắt để điều tra làm rõ hành vi gây án.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 3 tháng 8, khi nạn nhân đang bán hàng thì có một đôi nam nữ vào hỏi mua quần áo trẻ em.
Trong lúc nạn nhân đang đứng quay mặt tư vấn cho cô gái thì bất ngờ nam thanh niên từ phía sau lao tới bịt miệng.
Và dùng dao đâm nhiều nhát vào cổ và ngực của nạn nhân.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo Nguyễn Huyền Anh Bé, sinh năm 19.
Và anh ruột là Nguyễn Bình Chánh sinh năm 1979, chú xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, Chánh cùng Huyền Anh và một số người bạn tổ chức ăn nhậu tại nhà.
Trong lúc xảy ra xô xát giữa Chánh và Lê Thành Lợi.
Huyền Anh và Tránh đã đi tìm Lợi để trả thù.
Huyền Anh đã dùng dao đâm Lợi khiến Lợi bị thương tích 26%.
Sau một ngày xét xử, hội đồng đã tuyên bị cáo Nguyễn Huyền Anh 9 năm tù, Nguyễn Bình Chánh 7 năm tù cùng về tội giết người.
Đồng thời buộc các bị cáo có trách nhiệm bồi thường số tiền 66 triệu đồng cho người bị hại.
Chỉ riêng trong tháng 7 năm 2018, tỉnh Bình Định đã xảy ra 11 vụ cố ý gây thương tích và giết người.
Làm 6 người chết và một người bị bỏng nặng, hai người bị chấn thương.
Sọ não và nhiều người khác bị thương.
Điểm chung của các vụ việc này đều liên quan đến việc ăn nhậu.
Quán nhậu 10 Tàu ở phường Đập Đá, thị xã An Nhơn.
Nơi đã xảy ra vụ án mạng kinh hoàng.
Khi lực lượng chức năng đến hiện trường tiến hành các biện pháp điều tra.
Rất đông người dân vẫn còn rất hoang mang và bàng hoàng.
Lúc mà vô nhậu là nó bình thường à, không nghe hết á. Rồi lúc mà kêu màu đồ ra thì nghe đang làm trong bếp thì nghe ở ngoài thì nói xin lỗi mày.
lúc mà kêu màu rồi ra thì nghi đang làm trong bếp
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy.
Vào trưa 16 tháng 7 năm 2018.
Nguyễn Văn Hương và Võ Văn Long, 25 tuổi, trú cùng địa phương.
Cùng 14 người bạn rủ nhau đi dự tiệc cưới.
Khi tan tiệc, cả nhóm cùng đi hát karaoke.
Rồi lại tiếp tục đi nhậu.
Đến khoảng 15 giờ, giữa Hương và Long xảy ra cự cãi.
Uất ức vì bị đánh, Nguyễn Văn Hương về nhà lấy lưỡi lê dài khoảng 50 cm.
Và rủ thêm ba người bạn đến quán nhậu đâm Long.
Khiến nạn nhân bị thương nặng và chết vào khuya cùng ngày.
Em không biết việc gì mà tự nhiên em đang ngồi trong quán nhậu, đi nhậu chung.
Tự nhiên nó lấy nó đập em.
Rồi em mới chạy về em kêu mấy đứa bạn.
Lấy hai cái rưỡi một cái dao.
Xuống quýnh trả thù lại.
Những cuộc vui sẽ trở thành bi kịch đối với nhiều người, nhiều gia đình.
Nếu mỗi cá nhân không tự ý thức được.
Việc sử dụng rượu bia một cách điều độ.
Để tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Mỗi người nên vui có chừng, dừng đúng lúc.
Biết cách tự tiết chế bản thân.
Không nên vì vài câu khích bác, sĩ diện hão trên bàn nhậu.
Mà có những lời nói, việc làm thiếu kiểm soát.
Kẻo hối không kịp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Đạo Tuấn tức Tuấn Tư.
Chú xã Phượng Cách, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuấn.
Cơ quan công an đã thu giữ hai túi ma túy đá.
Bốn khẩu súng các loại, một quả nổ, gần 20 viên đạn.
Liên quan đến vụ án này.
Còn có đối tượng Nguyễn Trường Giang và Đỗ Danh Phú.
Nghi can về tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó Giang nhận được cuộc điện thoại.
Nhờ mua ma túy tổng hợp dạng đá.
Giang đã sử dụng xe máy đèo Phú.
Đến gần nhà nghỉ Long Khánh.
Rồi gọi điện thoại cho Tuấn hỏi mua ma túy đá.
Hai bên thỏa thuận giá cả và thống nhất địa điểm giao hàng.
Tại khu vực cầu sông Đáy.
Gần xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Khi đến địa điểm hẹn chưa kịp giao hàng.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ cùng tang vật.
Là túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Vào ngày 4 tháng 8.
Công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã điều tra làm rõ và bắt giữ được đối tượng.
Cướp giật tài sản của một lái xe taxi.
Trước đó, lái xe taxi Kim Văn Hậu.
Chở một nam thanh niên đi từ thành phố Vĩnh Yên.
Về huyện Sông Lô.
Khi đến địa phận xã Đôn Nhân, huyện Sông Lô.
Thì thanh niên này yêu cầu anh đi lòng vòng và đi chậm lại.
Lợi dụng lúc anh Hậu sơ hở.
Đối tượng đã cướp giật chiếc điện thoại Samsung.
Vào chiếc ví rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Sau hơn 10 tiếng nhận được trình báo của bị hại.
Lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án là Lưu Tuấn Giang.
Tại cơ quan điều tra, Giang thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Và cho biết là do quan sát thấy tài xế taxi.
Để ví và điện thoại sơ hở ở ngay hộc để đồ.
Nên đối tượng mới nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tư, 21 tuổi.
Chú xã Đông Thành, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Xảy ra vào ngày 6 tháng 7 tại phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Vào chiều ngày 6 tháng 7, đối tượng Lê Minh Thức, 17 tuổi.
Chú phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Điều khiển xe mô tô chở đối tượng Nguyễn Văn Tư.
Đến phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh.
Thì phát hiện vợ chồng anh Huỳnh Văn Lâm, Võ Thị Năm.
Đang lưu thông phía trước.
Tư và Thức cho xe ép sát và giật chiếc túi sách của nạn nhân.
Bên trong có số tiền 250 triệu đồng.
Sau khi tiếp nhận thông tin vụ cướp giật tài sản trên.
Công an thị xã Bình Minh đã tiến hành điều tra bắt giữ đối tượng Lê Minh Thức.
Thu hồi 120 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Văn Tư bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau đó bị công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Long An.
Được biết Nguyễn Văn Tư bị nghiện ma túy.
Và có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu.
Đang hoàn tất kết luận điều tra vụ án trộm cắp tài sản.
Do bị can Phạm Văn Phước, 31 tuổi.
Trú tại Tiên Lãng, Hải Phòng thực hiện để truy tố và xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo điều tra ban đầu, Phước là đối tượng nghiện ma túy.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vào đầu tháng 6 năm 2018, Phước đến làm thuê.
Tại cửa hàng nhôm kính của anh Trịnh Xuân Hiếu.
Trên đường Bình Giả, thành phố Vũng Tàu.
Trong quá trình đó, Phước được chủ nhà nuôi ăn ở trong nhà.
Vào khuya ngày 17 tháng 6, lợi dụng chủ nhà ngủ say.
Đối tượng đã lục xoát lấy trộm của ông Hiếu 42 triệu đồng.
Rồi trốn về quê ở Hải Phòng.
Toàn bộ số tiền Phước đã mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Tại tỉnh Hải Dương, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Vừa làm rõ và bắt giữ một đối tượng sử dụng nhiều giấy tờ nhà đất giả.
Để lừa đảo của các bị hại.
Với số tiền lên đến gần 5 tỷ đồng.
Thủ đoạn sử dụng giấy tờ giả để lừa đảo không phải là mới.
Nhưng nhiều người vẫn trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo này.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Những ngày qua, anh Nguyễn Đức Sơn.
Trú tại phường Việt Hòa.
Thành phố Hải Dương luôn cảm thấy hoang mang.
Khi số tiền dành dụm bao lâu của anh và gia đình.
Đã bị lừa đảo mất.
Tại cơ quan công an, anh Sơn cho biết.
Trước đó qua một người quen giới thiệu.
Anh cho Lê Thị Hạnh sinh năm một nghìn chín trăm.
Ở xã Thanh Bính, huyện Thanh Hà.
Vay 3,4 tỷ đồng.
Để đáo hạn khoản vay ngân hàng.
Để tạo lòng tin, Hạnh đã giao cho anh Sơn.
Bộ giấy tờ giả.
Gồm một biên bản cam kết giả.
Về việc giải ngân và khế ước nhận nợ.
Chứng minh khoản vay tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xăng dầu.
Chi nhánh Hải Dương.
Chị Hạnh có nhờ qua một người quen.
Đến nhà tôi gọi là.
Giúp đáo ngân hàng.
Số tiền là 3 tỷ tư.
Mấy hôm thì tôi cũng đồng ý là giúp chị.
Sau khi tôi giúp xong thì.
Chị có hẹn là.
Hai ngày nó sẽ trả tiền.
Sau khi 2 ngày thì.
Điện liên hệ chị Hạnh thì không được.
Thì cũng có đến.
Nhà chị thì.
Chị đã bỏ địa phương đi.
Sau một thời gian tiến hành xác minh truy tìm.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Vừa bắt giữ được Lê Thị Hạnh.
Khi đang lẩn trốn tại quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đang tìm cách trốn đi nước ngoài.
Tại cơ quan công an, Lê Thị Hạnh khai.
Trong quá trình làm ăn có tiếp cận.
Và vay vốn của các cơ sở tín dụng đen.
Vay vốn với lãi suất cao.
Cùng với việc làm ăn không hiệu quả.
Nên Hạnh đã nhanh chóng mắc nợ.
Một số tiền lớn.
Và đã phát sinh ý định làm giấy tờ giả.
Lừa đảo người khác để lấy tiền trả nợ.
Quá trình điều tra xác định.
Ngoài vụ việc trên, Hạnh có liên hệ với.
Một đối tượng có tên là Chính.
Ở thành phố Hải Dương.
Làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ở xã Thanh Bính, huyện Thanh Hà.
Với giá 20 triệu đồng.
Sau đó đem bán cho ông Khương Viết Tùng, sinh năm 1974, ở xã Bình Lãng, huyện Tứ Kỳ với giá một.

Có cái giao dịch mua bán, chuyển quyền sử dụng đất cũng như là vay.
với giá một tỷ ba trăm năm mươi triệu đồng
Theo pháp luật, tránh bị kẻ xấu lợi dụng chiếm đoạt tài sản. Cơ quan chức năng khuyến cáo mỗi người dân cần.